Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Ngô Hoàng Trí, chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người.
Và bị cáo Lưu Kim Cương, chú tỉnh Vĩnh Long về tội che giấu tội phạm.
Vụ án xảy ra tại khóm 4 phường 3 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vào chiều ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Theo cáo trạng, do xảy ra mâu thuẫn giữa Ngô Hoàng Trí và anh Nguyễn Hòa Thuận, chú cùng nhà trọ.
Nên ngày 15 tháng 9 năm 2021, khi Lưu Kim Cương đưa Trí về nhà trọ thì Trí tiếp tục bực tức trong người.
Đã dùng dao giấu trong người đâm chết anh Thuận.
Lưu Kim Cương cho biết việc Trí đâm anh Thuận nhưng vẫn dùng xe mô tô chở Trí trốn khỏi hiện trường.
Đến trưa ngày 16 tháng 9, Trí đã đến công an phường 5 thành phố Vĩnh Long đầu thú.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội và bày tỏ sự hối hận khi đã gây ra vụ án.
Xét thấy hành vi của bị cáo Ngô Hoàng Trí là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ngô Hoàng Trí 15 năm tù về tội giết người.
Và bị cáo Lưu Kim Cương 9 tháng tù về tội che giấu tội phạm.